Việt Nam đã xác nhận thêm hai bệnh nhân mắc mới COVID-19, nâng tổng số ca bệnh tại Việt Nam lên 33 ca.
Hai ca mắc mới được ghi nhận là một nữ và một nam.
Trong đó, bệnh nhân nữ thứ 32 có quốc tịch Việt Nam và đang sống tại London, Anh.
Trước đó thì bệnh nhân có tiếp xúc với bệnh nhân thứ 17.
Ngày hai tháng 3, bệnh nhân khởi phát bệnh và với các triệu chứng như là ho khan, không sốt.
Đi khám tại bệnh viện ở London và được cho điều trị ngoại trú.
Bệnh nhân sau đó được người nhà thuê máy bay riêng có phòng cách ly trên máy bay.
Đưa từ Anh về Việt Nam vào ngày chín tháng 3.
Kết quả xét nghiệm tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp Hcm cho thấy bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Ngành y tế tp Hcm đã tổ chức thu dung và đưa ngay bệnh nhân đến bệnh viện giã chiến Củ Chi để cách ly và điều trị.
Còn ca bệnh thứ 33 là bệnh nhân nam, 58 tuổi, quốc tịch Anh.
Là hành khách đi trên chuyến bay VN 54 lưu trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Mẫu bệnh phẩm của.
Bệnh nhân được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam gửi xét nghiệm đã có kết quả dương tính với COVID-19.
Như vậy, tính đến thời điểm này thì Việt Nam đã có 33 ca dương tính với COVID-19.